Tháng 6 năm 2013, Trần Thanh Tiến bị Tòa án Nhân dân thành phố Tân An, tỉnh Long An phạt 6 tháng tù về tội trộm cắp tài sản.
Sau khi ra tù, Tiến lên thành phố Hồ Chí Minh làm thuê.
Tại đây, hắn lại chứng nào tật ấy, tiếp tục trộm cắp nên bị Tòa án Nhân dân quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh tuyên phạt 15 tháng về tội trộm cắp tài sản.
Chấp hành xong hình phạt, Tiến không bôn ba nữa mà trở về quê.
Ngày 25 tháng 3 năm 2015, Trần Thanh Tiến chấp hành xong án phạt tù trở về nhà mẹ ruột ở xã Vĩnh Thành.
Huyện Chợ Lách sinh sống.
Ban ngày Tiến mưu sinh bằng việc ai thuê gì thì làm, đêm Tiến dùng xiệc điện đi đánh bắt cá.
Gia đình Tiến tưởng rằng sau những vấp vã, Tiến đã đủ khôn để tỉnh ngộ, làm ăn chân chính, rồi còn tính chuyện vợ con.
Ai ngờ mới về quê được 3 tháng, Tiến lại định giở trò hai ngón trộm đồ của bà chủ quán karaoke.
Khi bị phát hiện, hắn đã ra tay sát hại người diệt khẩu.
Vụ việc bắt đầu khi nạn nhân được phát hiện bỏ mạng trong tình trạng.
Trên người không mảnh vải che thân và cơ thể bị nhiều vết thương.
Một số người thân của bà L cho biết, cách đây 5 năm, vợ chồng bà L xảy ra mâu thuẫn.
Nên bà này không còn sống chung với chồng con mà về ấp Vĩnh Bắc mở quán karaoke kinh doanh và sống ở đây một mình.
Ông Nguyễn Thanh Sơn, trưởng ấp Vĩnh Bắc, xã Vĩnh Thành cho biết.
Trước khi vụ việc xảy ra, bà L không hề có bất cứ xích mích nào với ai trong ấp.
Thường ngày bà L chỉ ở nhà quản lý quán karaoke, ít đi đây đó và cũng ít tiếp xúc với bên ngoài.
Ngay khi vụ án xảy ra, Công an huyện Chợ Lách và cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre.
Đã vào cuộc điều tra làm rõ về sự mất mạng của bà L.
Theo kết quả khám nghiệm tại hiện trường, bà L bị kẻ ác dùng dao tác động vào cổ.
Hiện trường còn có dấu vết của một vụ hiếp dâm.
Những người hàng xóm của bà L cho biết, trước khi vụ án mạng xảy ra.
Họ đã từng thấy một nam thanh niên trẻ tuổi thường hay lui tới quán karaoke Thiên Sương.
Nhận định đây là vụ án nghiêm trọng, cơ quan điều tra đã khoanh vùng.
Xác định nghi phạm chính là Trần Thanh Tiến.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre, qua đấu tranh và trước những bằng chứng xác đáng.
Trần Thanh Tiến đã thừa nhận chính y là hung thủ đã gây ra cái chết đối với bà L.
Tại cơ quan điều tra, Tiến khai nhận liên tiếp vào các ngày 28 và 29 tháng 5.
Sau khi nhậu xong, Tiến rủ một số người bạn của Tiến đến quán karaoke Thiên Sương.
Do bà Tô Thị Diễm L, sinh năm 1956, ở ấp Vĩnh Bắc, xã Vĩnh Thành, làm chủ.
Tại đây, Tiến làm quen với bà L và được bà L cho nợ tiền hát karaoke 428.000 đồng.
Ngày 30 tháng 5, Tiến đến trả nợ cho bà L 400.000 đồng.
Do nhiều lần tới lui nên Tiến biết bà L có nhiều tài sản và chỉ sống một mình.
Khoảng 10 giờ ngày 31 tháng 5, Tiến đi đến nhà bà L chơi và có đem theo một túi xách.
Bên trong có bộ kích điện mà Tiến sử dụng trước đó dùng bắt cá và bắt chó.
Tiến để lại túi xách ở phòng khách trong nhà bà L.
Rồi phụ kéo dây điện mắc bóng.
Đèn nhà vệ sinh, ăn cơm trưa với mẹ L.
Lúc sau có người điện thoại rủ Tiến đi nhậu.
Thì Tiến bỏ lại túi xách và đi nhậu cùng nhóm bạn.
Đến 21 giờ cùng ngày, Tiến trở lại nhà bà L lấy chiếc túi xách có bộ kích điện trên.
Vào nhà, khi đi ngang qua cửa phòng ngủ của bà L.
Tiến nhìn thấy một chiếc điện thoại di động đang sạc pin.
Nên Tiến định chiếm đoạt nhưng bị bà L phát hiện.
Tiến đành trả lại điện thoại tại chỗ.
Lúc bà L quay lưng trở ra thì bị Tiến dùng tay bóp cổ, bà này bất tỉnh.
Tiến đặt bà L xuống giường rồi lấy chiếc điện thoại di động Oppo của nạn nhân.
Lúc này bà L tỉnh dậy, Tiến liền ra phòng khách lấy bộ kích điện.
Chích vào cơ thể bà L nhiều chỗ, khiến cho bà bất tỉnh.
Sau đó Tiến tiếp tục lục soát tài sản của bà L.
Lấy chiếc điện thoại hiệu Samsung và 600.000 đồng của nạn nhân.
Sau khi thỏa mãn thú tính, Tiến hoảng sợ khi thấy thiếu phụ vẫn còn thở.
Sợ bà L sẽ kể cho mọi người biết về hành vi bỉ ổi của mình.
Gã trai trẻ nảy sinh ra ý định sát hại người để diệt khẩu.
Gã thanh niên dùng dao tác động làm nạn nhân mất mạng.
Rồi cướp đi số tài sản trị giá hơn 3 triệu đồng.
Sau khi đã giết bà L, Tiến vào nhà vệ sinh mang xô nhựa đựng nước ra ngoài.
Tưới nước lên người nạn nhân và những nơi mà Tiến đã lục soát để xóa sạch dấu vết.
Thực hiện xong hành vi, đối tượng dùng điện thoại lấy được của nạn nhân.
Gọi xe taxi đến để tẩu thoát.
Ngay trong đêm đó, Tiến đã trốn lên thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thời gian lẩn trốn, đối tượng đã bán điện thoại và vàng của nạn nhân.
Để tiêu xài cá nhân cho đến khi bị bắt thuê taxi trốn lên tp hcm.
Sau khi tiêu hết số tiền, Tiến sống vạ vật tại khu lao động ở huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Cho đến ngày 11 tháng 6 thì bị bắt.
Một người dân sống gần nhà Tiến cho biết, lớn lên nó đi thành phố Hồ Chí Minh làm gì không ai biết.
Thỉnh thoảng có thấy nó về nhà nhưng không thấy ở lâu, cứ đi đi về về như thế.
Người dân trong xóm cũng không biết nó làm nghề gì nữa.
Bị cáo Trần Thanh Tiến có gương mặt non trẻ, khôi ngô.
Nhưng thái độ cực kỳ lì lợm.
Trước những câu hỏi của hội đồng xét xử, Tiến luôn trả lời nhát gừng.
Tại tòa, Tiến chỉ nhận tội giết người và cướp tài sản, cho rằng không giao cấu với nạn nhân.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử cho rằng hồ sơ vụ án có đủ căn cứ xác định anh ta phạm tội này.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bến Tre ngày 4 tháng 9 xử lưu động, tuyên phạt Trần Thanh Tiến, 22 tuổi.
ngụ huyện Chợ Lách, mức án tử hình về các tội giết người, cướp tài sản và hiếp dâm.
Buộc bồi thường cho gia đình nạn nhân 148 triệu đồng.
Theo hội đồng xét xử, hành vi của Tiến gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Cùng lúc phạm nhiều tội, không thể cải tạo nên cần thiết phải xử nghiêm.
Vụ án gây xôn xao dư luận nên thu hút hàng trăm người đến theo dõi phiên tòa.
Ngày 7 tháng 12, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Tp Hcm xử phúc thẩm bác đơn kháng cáo.
Tuyên y án tử hình đối với bị cáo Trần Thanh Tiến, sinh năm 1993, ở xã Hòa Nghĩa.
Huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre.
Về các tội giết người, cướp tài sản và hiếp dâm.
Trước đó, tại phiên xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh Bến Tre đã tuyên phạt Trần Thanh Tiến.
Mức án tử hình về tội giết người, 7 năm tù về tội cướp tài sản và 4 năm tù về tội hiếp dâm.
Tổng hình phạt chung buộc bị cáo phải chấp hành là tử hình.
Khi tòa phúc thẩm tuyên y án tử hình, bị cáo trong vụ án sát hại bà chủ quán karaoke.
Cướp tài sản tỏ ra dữ tợn, chửi thề và tung chân đá vào vành móng ngựa và đạp cả bàn luật sư.
Lực lượng công sát tư pháp rất vất vả giải bị cáo lên xe đặc trùng chở phạm nhân.
Kết cục cuối cùng của vụ án là kẻ thù ác đã phải đền tội.
Cái kết cuối cùng của tên sát nhân là cái án cao nhất, không còn lối thoát và không mong ân huệ.
Đây cũng là bài học dành cho những con người không giữ mình trước những cám dỗ.
Những dục vọng thấp hèn để dẫn họ đến con đường sai trái mà họ mãi mãi không bao giờ.
Có cơ hội để sửa sai và làm lại.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video sau.